Đông người chơi. Đây là trò chơi được cấp phép, tuy nhiên thực tế thì trò chơi này không chỉ dừng lại ở hình thức giải trí mà đang dần biến tướng thành một hình thức cờ bạc trá hình. Mới đây tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, lực lượng công an đã triệt phá một tụ điểm tổ chức trò chơi bắn cá ăn thua bằng tiền, đồng thời khởi tố hai vợ chồng chủ tụ điểm này về tội tổ chức đánh bạc.
Tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tụ điểm kinh doanh trò chơi điện tử bắn cá Việt Đức ở số 25 Ngô Gia Tự, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, do ông Đỗ Việt Tiến và vợ là Đỗ Thị Bảy làm chủ, đang tổ chức chơi bắn cá ăn thua bằng tiền.
tại huyện đức trọng tỉnh lâm đồng lực lượng công an đã triệt phá một tụ điểm tổ chức cho chơi bắn cá ăn thua bằng tiền đồng thời khởi tố hai vợ chồng chủ tụ tiệm này về tội tổ chức đánh bạc